Quý vị thân mến, rét có lẽ là cảm nhận chung của người dân.
Khi mới sáng qua có nắng mà đến giữa buổi thì đã gió lớn và nhiệt độ giảm sâu.
Nhiều người còn đùa nhau là thời tiết trở mặt thật là nhanh.
Hôm nay cũng sẽ vẫn tiếp tục rét khô như vậy.
Không khí lạnh tràn sâu xuống, trời ít mưa, chủ yếu là nhiều mây và rét.
Nhiệt độ cao nhất không quá 23 độ.
Vâng, rét nên là dù ở trong nhà hay là đi ra đường thì quý vị nhớ giữ ấm cơ thể.
Một chiếc khăn mỏng quàng cổ, áo khoác, áo len mỏng.
Và mặc đủ ấm, đảm bảo ăn uống đủ chất để đảm bảo cho cơ thể thật sự khỏe mạnh.
Và quý vị cũng đừng quên theo dõi các chương trình thời sự của chúng tôi.
Để cập nhật những tin tức thời sự quan trọng.